Sau 3 ngày diễn ra kỳ họp thứ 9, Hội đồng Nhân dân tỉnh Cao Bằng khóa 16, nhiệm kỳ.
Các đại biểu đã nhất trí cao với quan điểm tập trung tháo gỡ ba nút thắt, điểm nghẽn đang tồn tại trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, ba nút thắt điểm nghẽn đang tồn tại ảnh hưởng đến việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội của địa phương là kết cấu hạ tầng, nhất là giao thông đi lại.
Chất lượng nguồn nhân lực và thể chế, cơ chế của tỉnh, sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Giữa các ban sở ngành với các địa phương trong tỉnh.
Trên tinh thần dân chủ và trách nhiệm, các đại biểu tích cực tham gia đóng góp những ý kiến.
Xây dựng, bổ sung để hoàn thiện nghị quyết và việc thực hiện các nghị quyết sẽ bám sát vào cơ sở thực tiễn của tỉnh Cao Bằng.
Từng bước nâng cao dân trí và đời sống nhân dân, đưa Cao Bằng bứt phá.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và phát triển của đất nước.